Thế giới không khỏi đặt ra câu hỏi, không có vaccine, vậy Triều Tiên chống dịch bằng gì? Theo báo chí thế giới, ngày 16 tháng 5, Triều Tiên đang huy động các lực lượng.
Bao gồm quân đội và tiến hành chiến dịch thông tin công khai để chống lại đợt bùng phát dịch sốt.
Truyền thông Triều Tiên không sử dụng từ COVID-19 khi đề cập tới dịch bệnh này.
Nhưng hãng tin Yonhap Hàn Quốc đưa tin miền Bắc đang bị COVID-19 tấn công.
Thứ trưởng Bộ Y tế Công cộng Triều Tiên Kim Hyong-un cho biết nước này đã chuyển từ cách ly.
Sang điều trị để xử lý hàng trăm ngàn trường hợp nghi ngờ sốt được báo cáo mỗi ngày.
Để điều trị sốt, truyền thông nhà nước Triều Tiên khuyến khích bệnh nhân sử dụng thuốc giảm đau và hạ sốt.
Như ibuprofen, amoxicillin và kháng sinh khác, đồng thời khuyến cáo súc miệng bằng nước muối.
Hoặc uống trà 3 lần một ngày.
Một phụ nữ nói với đài truyền hình nhà nước Triều Tiên, trong khi chồng cô kể rằng.
Họ cho con cái xúc miệng bằng nước muối mỗi sáng và tối.
Cô cho rằng phương pháp điều trị truyền thống là tốt nhất.
Một người dân Bình Nhưỡng lớn tuổi cho hay bà sử dụng trà gừng và thông gió cho căn phòng của mình.
Bà nói trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình, lần đầu tiên tôi bị COVID-19 làm cho sợ hãi.
Nhưng sau khi làm theo lời khuyên của các bác sĩ và nhận được phương pháp điều trị thích hợp.
Mọi chuyện hóa ra không phải là vấn đề lớn.
Triều Tiên hiện đang huy động quân đội và triển khai một chiến dịch thông tin để đối phó với đợt bùng dịch này.
Ngày 16 tháng 5, Thứ trưởng Bộ Y tế Công cộng Triều Tiên Kim Hyong-un cho biết nước này đã chuyển từ hệ thống cách ly.
Sang hệ thống xử lý để tiếp nhận hàng trăm nghìn ca có triệu chứng.
Được ghi nhận mỗi ngày.
Những thông tin trên có gợi nhớ cho quý vị phần nào về những tháng ngày đầu năm 2020 không?
Những ngày đầu tiên, cả người dân và chính phủ nước ta đều bối rối trước vị khách không mời mà tới mang tên Covid này.
Sau đó dù đã có nhiều mất mát đau thương và nhiều biện pháp chưa thực sự hợp lý.
Chúng ta cũng đã mạnh mẽ và thành công vượt qua nhiều đợt đại dịch lớn và hiện đang phục hồi và phát triển kinh tế.
Do đó, mong rằng Triều Tiên đón nhận những trợ giúp từ các nước.
Và mạnh mẽ vượt qua làn sóng đại dịch đầu tiên.